Thưa quý vị, Việt Nam vừa ghi nhận thêm 3 ca dương tính với COVID-19, nâng tổng số ca mắc lên 121 trường hợp.
Cụ thể là ca số 119 là bệnh nhân nam quốc tịch Mỹ, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Bệnh nhân làm việc tại công ty tư vấn tài chính BCG ở tầng 13 M Plaza Sài Gòn, số 39 đường Lê Duẩn, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ca số 120 là bệnh nhân nam quốc tịch Canada, trú tại quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là người đã tiếp xúc gần với bệnh nhân số 91.
Ca bệnh số 121 là bệnh nhân nam trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân về cùng với vợ trên chuyến bay của hãng hàng không ANA mang số hiệu NH.
831. Thưa quý vị, với mong muốn chung tay phòng chống dịch COVID-19, góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
100 trạm rửa tay dã chiến đã được triển khai trên toàn quốc.
Đặc biệt tại các tỉnh thành phố có nguy cơ cao về dịch covid mười chín.
Hà Nội là đơn vị khánh thành trạm rửa tay đầu tiên tại khu vực tượng đài vua Lý Thái Tổ, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình chung tay phòng chống dịch COVID-19 vì một Việt Nam khỏe mạnh.
Nhằm tuyên truyền rộng rãi trong cộng đồng về thói quen rửa tay đúng cách để phòng bệnh truyền nhiễm nói chung.
Và chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Chương trình có các hoạt động trọng tâm như tổ chức kêu gọi.
Khuyến khích cộng đồng tham gia cuộc thi nhảy tại chỗ vũ điệu rửa tay trên nền nhạc Gencovi 2.
100 trạm rửa tay giã chiến này sẽ được lắp đặt trên toàn quốc tại những nơi công cộng.
Như bến xe, bến tàu, khu du lịch có đông người đi lại.
Thưa quý vị, dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đã xuất hiện ở 192 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Số ca tử vong vì COVID-19 trên toàn cầu là 14.700 người.
Trong khi số ca mắc hơn là.
Và Italia sẽ tiếp tục là tâm điểm dịch của châu Âu và thế giới.
Trong khi thì Mỹ cũng ghi nhận số trường hợp nhiễm bệnh gia tăng một cách nhanh chóng.
Italia hôm qua đã ghi nhận thêm 651 ca tử vong và 5.560 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số người thiệt mạng tại nước này lên 5.467 trong tổng số 59.138 ca nhiễm.
Tỷ lệ tử vong ở nước này là khoảng 9,2%, cao gấp đôi trung bình toàn cầu.
Độ tuổi trung bình của người tử vong.
Là 78,5 tuổi.
Tại Mỹ, số ca tử vong do COVID-19 hiện đã vượt qua 450 trường hợp.
Nước Mỹ cũng ghi nhận tổng số người nhiễm lên 35.070 trường hợp.
Tiếp tục trở thành vùng dịch lớn thứ ba trên thế giới.
Trong ngày 22 tháng 3, khu vực Trung Đông tiếp tục ghi nhận diễn biến phức tạp liên quan đến dịch COVID-19.
Syri đã thông báo trường hợp đầu tiên nhiễm virus SARS-CoV-2 ở nước này.
Trong khi Iran xác nhận đã có tổng cộng 21.638 người mắc COVID-19, 1.685.

Còn tại châu Phi, đến nay đã có tổng cộng 1.198 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Ở 41 quốc gia thuộc châu lục này.
Trong khi đó, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Trong ngày 22 tháng 3, Trung Quốc tiếp tục không ghi nhận thêm ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 trong nước.
Tất cả 39 ca nhiễm mới đều từ nước ngoài.
Ngoài ra, Trung Quốc có thêm 9 ca tử vong, toàn bộ ở tỉnh Hồ Bắc và 47 ca nghi nhiễm mới.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Trung Quốc đại lục đến giờ là 81.
Và 3.270 ca tử vong.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã phê chuẩn đề nghị của bang California.
Tuyên bố tình trạng thảm họa đối với bang này.
Trong bối cảnh số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 gây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ngày một gia tăng.
Trước đó, Tổng thống Trump cũng đã ra tuyên bố tình trạng thảm họa đối với các bang Washington và New York.
Quyết định thông qua tuyên bố thảm họa sẽ cho phép các bang này được huy động các nguồn lực liên bang.
Để đối phó với đại dịch covid mười chín.
Tổng thống Donald Trump tuyên bố cho phép các bang này được triển khai lực lượng vệ binh quốc gia.
Tham gia công tác đối phó với covid mười chín.
Ông Trump cũng công bố danh sách các trang thiết bị y tế cần thiết cung cấp cho ba bang này.
Nhằm ứng phó với số ca lây nhiễm đang tăng nhanh tại đây.
California, Washington và New York là những điểm nóng về COVID-19.